Nhằm bảo đảm đời sống sinh hoạt của người dân với phương châm nước rút đến đâu làm vệ sinh môi trường đến đó.
Hàng trăm cán bộ y tế tỉnh Hà Tĩnh đã đến từng nhà dân hướng dẫn, giúp dân xử lý môi trường.
Thao rửa nguồn nước, phòng chống dịch bệnh sau lũ lụt.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì nhóm phóng viên chúng tôi đang có mặt tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Hương Khê là địa phương mà chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của do trận mưa lũ gây nên vừa qua tại tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện tại thì một số xã của huyện Hương Khê nước đã rút và bà con nhân dân đang là cố gắng dọn dẹp nhà cửa, tổng dọn vệ sinh để ổn định đời sống.
Đến chiều nay 18 tháng 10, một số địa phương như Phương Mỹ, Phương Điền tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh vẫn còn ngập sâu trong nước.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Hà Tĩnh, trong đợt lũ vừa qua, toàn tỉnh có 24 trạm y tế xã, hơn 12 giếng nước và gần 12 công trình vệ sinh bị ngập.
Tại huyện Hương Khê, nơi bị ảnh hưởng nặng nhất.
Có hơn 7 hộ dân, 4 trạm y tế, khoảng 7 giếng nước và 7.500 công trình vệ sinh bị ngập.
Người dân ở các xã như Hương Đô, Hà Linh, Lộc Yên, Phúc Đồng, Hương Trạch, Phúc Trạch đang tiến hành công tác dọn dẹp nhà cửa để ổn định cuộc sống.
Sinh hoạt ở chỗ nước dùng nước mưa dự trữ khoảng được mấy được ngày mai là hết nước mưa dự trữ.
Nếu mà được bên y tế giúp đỡ thì chiều nay thì bơm được nước để dùng. Thì đồ đạc bắt đầu ngay mới có điện mấy ngày vừa rồi thì.

Y tế là tập trung cái việc khắc phục môi trường, xử lý nguồn nước để người dân sử dụng và đồng thời tập trung chỉ đạo hệ thống điện để đảm bảo sử dụng khắc phục sau lũ.
Hiện nay, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Hà Tĩnh đã trực tiếp xuống nhà dân kiểm tra công tác vệ sinh môi trường.
Hướng dẫn người dân xử lý nguồn nước sinh hoạt và phun hóa chất phòng chống sốt xuất huyết, tiêu độc vệ sinh môi trường.
Đến thời điểm này, đơn vị này đã cung cấp hơn 80 kg bột cloramin và hàng chục ngàn viên thuốc các loại cho người dân.
tập trung việc khắc phục môi trường xử lý nguồn nước để người dân sử dụng và đồng thời tập trung chỉ đào hệ thống điện để đồng thời tập trung
Bệnh nhân có dấu hiệu có thể là sốt, có thể là đau đầu, đau cơ, đau mỏi cơ khớp thì báo với cơ sở y tế nơi gần nhất để rồi sẽ được là khám và điều trị kịp thời.
Không chỉ ở Hương Khê, các huyện khác cũng tập trung công tác xử lý nguồn nước cho người dân.
Tại huyện Thạch Hà có 24 xã bị ngập lụt, trong đó có 10 xã bị ngập nặng.
Hiện một số xã vẫn bị chia cắt bởi nước lũ.
Những xã nước lũ đã rút đang tập trung khắc phục hậu quả sau lũ, đặc biệt bảo đảm nguồn nước sạch sinh hoạt cho người dân.